Cũng tại Hà Nội sáng nay, Cục Hậu cần đã tổ chức lễ công bố các quyết định về công tác cán bộ và triển khai công tác trọng tâm những tháng cuối năm 2000.
Tới dự có đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thời gian qua, Cục Hậu cần, trước đây là Cục Quản trị, đã làm tốt công tác hậu cần, quản trị khối cơ quan bộ.
Bám sát yêu cầu nhiệm vụ thường xuyên đột xuất, kịp thời phục vụ các yêu cầu công tác của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an và các đơn vị trực thuộc Bộ, làm tốt công tác quản lý tài chính, doanh trại, bảo đảm an ninh an toàn trụ sở cơ quan bộ.
Điều vận phương tiện, góp phần quan trọng vào những thành tích, kết quả chung của lực lượng công an nhân dân.
Tại buổi lễ, Cục Hậu cần đã công bố quyết định của Bộ Công an quy định chức năng, nhiệm vụ và tổ chức bộ máy.
Trao các quyết định bổ nhiệm đội ngũ lãnh đạo cấp phòng trong đơn vị.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận, đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương những kết quả thành tích của Cục Hậu cần đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Nhất trí với phương hướng nhiệm vụ từ nay đến cuối năm của Cục Hậu cần, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị cấp ủy lãnh đạo Cục Hậu cần nhận thức rõ vị trí, tầm quan trọng và chức năng.
Nhiệm vụ của đơn vị là cơ quan trực tiếp giúp Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tổ chức thực hiện công tác hậu cần quản trị cơ quan bộ.
Cục Hậu cần tiếp tục phải đổi mới tư duy nhận thức từ hậu cần phục vụ sang hậu cần chủ động bảo đảm.
Đi trước một bước, chuẩn bị các yêu cầu vật chất thiết thực phục vụ công tác chiến đấu của lực lượng công an.
Chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan tham mưu đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ.
Phương án sắp xếp bố trí vị trí làm việc, nhanh chóng thực hiện việc rà soát thực trạng nhà đất, cơ sở vật chất.
Phương tiện của các đơn vị khối cơ quan bộ tại thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Theo mô hình tổ chức bộ máy mới của Bộ Công an để sớm ổn định hoạt động công tác của các đơn vị.